Đảm bảo an toàn cho hành khách. Từ những biểu hiện nghi vấn, đối tượng Trần Văn Thật, chú huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã bị lực lượng công an sân bay quốc tế Nội Bài đưa về trụ sở tiến hành điều tra xét hỏi.
Tại đây, Trần Văn Thật khai nhận đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp hành lý của khách tại khu vực sân bay Nội Bài.
Với thủ đoạn hoạt động tinh vi, đóng vai như một hành khách ngồi chờ chuyến bay, do đó việc phát hiện bắt giữ Trần Văn Thật rất khó khăn.
Tôi thấy hành khách đi bay nhiều và hay ngủ ạ. Tôi đi.
Đi vào và cũng ngồi ở cùng với hành khách.
Sau đó thấy hành khách nào ngủ thì sơ hở thì tôi lấy.
Hiện tại, sân bay quốc tế Nội Bài có khoảng 350 chuyến bay cất cánh, hạ cánh mỗi ngày.
Dự kiến trong dịp Tết sắp tới, sản lượng sẽ tăng 20% lên khoảng hơn 400 chuyến bay một ngày.
Theo đó, lượng hành khách lưu thông qua khu vực sân bay sẽ tăng khoảng 80.000 khách.
Đây chính là cơ hội để các đối tượng tội phạm lợi dụng trà trộn để hoạt động. Hàng loạt các phương án nghiệp.
các đối tượng tội nghiệp sẽ tăng khoảng tám mươi khách

Nhóm biện pháp thứ hai là chúng tôi tổng rà soát tất cả những nhóm loại đối tượng.
Mà có cái nghi vấn hoặc là có điều kiện khả năng để chúng tôi đưa vào quản lý mà hoạt động trên sân bay.
Loại thứ ba là để phòng ngừa những cái hành vi, kể cả hành vi vi phạm hành chính.
Thì chúng tôi cũng đẩy mạnh phối hợp với các lực lượng làm rất quyết liệt.
Hiện tại trên.
Địa bàn cảng hàng không quốc tế Nội Bài thì đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng an ninh hàng không, với lực lượng cảnh sát giao thông đội 15.
Với các đơn vị đội nghiệp vụ của Công an huyện Sóc Sơn cũng như là cục Công an cửa khẩu.
Trong công tác phối hợp thì thời gian vừa qua là cũng thể hiện rất là chặt chẽ.
Về công tác trao đổi thông tin như là công tác phối hợp chiến đấu.
Ngoài các biện pháp đấu tranh ngăn chặn tội phạm hình sự, đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài.
Còn phối hợp với lực lượng an ninh hàng không gửi thông báo tuyên truyền về luật giao thông đường bộ.
Tới 155 doanh nghiệp và 340 hộ dân tại khu vực Nội Bài.
Phối hợp với tổ công tác 142 Công an Hà Nội phát hiện xử lý những vi phạm tại địa bàn công cộng.
Tập trung chủ yếu vào xe ôm, cò mồi đi taxi, đổi ngoại tệ và một loạt chiêu trò tinh vi khác của các loại tội phạm.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện bắt giữ hai xe ô tô tải.
Chở trái phép hơn 3,5 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối.
Khoảng 17 giờ chiều qua tại km 960 quốc lộ 1A, tổ công tác kiểm tra xe tải biển kiểm soát 51C.
Do Trần Văn Việt điều khiển, lưu thông theo hướng Đà Nẵng, tp Hồ Chí Minh, phát hiện hơn 1,6 tấn sản phẩm động vật.
Gồm nội tạng động vật, mỡ và da động vật.
Tất cả đã bốc mùi hôi thối, lái xe không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến lô hàng trên.
Cùng thời điểm trên, tổ công tác còn bắt giữ xe ô tô tải biển kiểm soát 43C 09319 do tài xế Phạm Xuân Đông điều khiển.
Đang chở trái phép 2 tấn mỡ động vật đã qua sơ chế.
Đông khai nhận đã thu gom số mỡ trên từ thành phố Tam Kỳ đi Đà Nẵng để bán.
Toàn bộ số tang vật trên đã được bàn giao cho lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Tiếp theo là thông tin bắt các đối tượng vận chuyển thuốc lá lậu tại Hà Nội và Bình Phước.
Một vụ vận chuyển buôn bán thuốc lá và xì gà do nước ngoài sản xuất với số lượng lớn đã bị triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Công an tp Hà Nội đã bắt quả tang Trần Quốc Dũng, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Vận chuyển một thùng các tông có chứa 400 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu nước ngoài.
Từ lời khai của Dũng, lực lượng công an khám xét khẩn cấp cửa hàng số 28 phố Hàng Điếu.
Và kho tại ngõ 15 Hàng Điếu do Hoàng Mạnh Cường trú tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đứng tên kinh doanh, thu giữ hơn 2.500 bao thuốc lá, gần 26.000 điếu xì gà do nước ngoài sản xuất.
Bước đầu Cường khai nhận mua số thuốc lá trôi nổi trên thị trường không có hóa đơn chứng từ để bán lại kiếm lời.
Trong khi đó, Công an tỉnh Bình Phước cũng vừa phát hiện xe ô tô 4 chỗ chở 6.000 bao thuốc lá lậu qua biên giới.
Chủ số hàng là Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1975, trú tại huyện Bù Đốp.
Thanh mua số thuốc lá trên với giá gần 70 triệu đồng tại khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Sau đó cất giấu trong lô cao su thuộc xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp, rồi thuê người chia nhỏ số hàng trên và vận chuyển về tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, vào mỗi dịp cuối năm, đặc biệt là thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Tình hình buôn lậu luôn có dấu hiệu gia tăng với nhiều thủ đoạn mới hết sức tinh vi, khó lường.
Đứng trước thực trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã triển khai nhiều phương án đấu tranh với loại tội phạm này. Cùng mật phục với các chiến sĩ đồn biên phòng quốc tế Lao Bảo mới thấy hết sự tinh vi của các đối tượng buôn lậu. Sau khi đưa hàng qua sông Sepol, hàng hóa được xé lẻ vận chuyển trong đêm.
Trong những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng buôn lậu thực hiện trong thời gian gần đây. Chúng tôi bố trí thành nhiều cái bộ phận, những cái tổ đội. Nếu ví dụ như trước đây chúng tôi nói đi tuần, chúng tôi chỉ bố trí một đội hình.
Nhưng bây giờ thì chúng tôi bố trí thành nhiều cái đội hình.
Trước đây là chúng tôi mật phục ở những cái địa điểm mà phải nói rằng là các đối tượng buôn lậu hay vận chuyển hàng sang.
Nhưng bây giờ chúng tôi không bố trí một cái bất kỳ một cái cố định nào.
Không chỉ trên tuyến đường sông, ở đường bộ cũng hết sức phức tạp.
Hàng hóa được các đối tượng cất giấu trong những chiếc xe khách như thế này.
Hai bên hông xe, dưới gầm xe, trên trần xe.
Mặc dù số lượng hàng hóa không nhiều, nhưng các đối tượng buôn lậu rất tinh vi để trốn tránh lực lượng chức năng.
Trước tính chất phức tạp của tình hình buôn lậu trong dịp cuối năm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã triển khai đợt cao điểm chống buôn lậu trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đợt cao điểm này thì chúng tôi huy động những lực lượng phương tiện của tất cả các đơn vị.
Chúng tôi tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cơ bản, đặc biệt là coi trọng các biện pháp nghiệp vụ về trinh sát.
Tăng cường phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, với các lực lượng trong vấn đề tuyên truyền quần chúng nhân dân.
Nguyên nhân gây mưa ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, chủ yếu vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ ngày đêm trong 2 ngày tới giao động trong khoảng từ 16 cho tới 23 độ.
Sang đến ngày 18, một bộ phận không khí lạnh dồn xuống phía Nam và sẽ ảnh hưởng đến khu vực này, nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần, trời mưa và chuyển rét.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, trong ngày 16 và 17.
Các hệ thống gây mưa suy yếu nên thời tiết trên khu vực sẽ trở lại trạng thái có mưa vài nơi, ngày sẽ xuất hiện nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 24 cho tới 27 độ.
Kiểu thời tiết trên sẽ duy trì không lâu, bởi sang ngày 18, không khí lạnh từ phía Bắc sẽ tiếp tục được bổ sung xuống.
Cũng khiến cho khu vực này chuyển nhiều mây hơn và có mưa nhỏ.
Vì vậy nền nhiệt độ sẽ trên đà giảm dần, ngày đêm dao động từ 18 cho tới 24 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Dự báo trong 3 ngày tới, thời tiết khu vực không có nhiều biến động, phổ biến mây thay đổi.
Mưa có chăng chỉ xuất hiện dưới diện giải rác về đêm và sáng sớm.
Ban ngày số giờ nắng kéo dài, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 21 cho tới 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 16 đến ngày 18, mây thay đổi, ít mưa, xuất hiện chủ yếu về đêm.
Ban ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời mát.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 18 cho tới.
Sẽ là khu vực có thời tiết ổn định nhất trên cả nước vào lúc này.
Trạng thái ít mưa, ngày có nắng sẽ tiếp tục duy trì trong những ngày tới.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày rơi vào khoảng 31 cho tới 34 độ.
Do tình trạng ít mưa sẽ còn kéo dài nên người dân cần có kế hoạch tích trữ nước ngọt.
Để đảm bảo đời sống dân sinh cũng như cung cấp đủ nước cho cây trồng vật nuôi.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.